Thời gian qua tại huyện Vân Đồn, Quảng Ninh, một số cò đất và một số cơ sở hoạt động kinh doanh bất động sản đã đầu cơ đất trục lợi, buôn bán đất trao tay.
Tỉnh Quảng Ninh và huyện Vân Đồn đã có nhiều giải pháp quyết liệt nhằm tăng cường quản lý, siết chặt và chặn cơn sốt đất ảo trên địa bàn.
Như tạm dừng chuyển đổi mục đích sử dụng đất, giao đất cho các tổ chức, dự án, tạm dừng giao dịch chuyển nhượng đất.
Trường hợp đặc biệt phải báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét, giải quyết.
Việc này đang đem lại hiệu quả tích cực, giảm hiện tượng tích tụ đất, tạo giá ảo, giúp nhà đầu tư sau này mua được giá đất theo đúng giá trị.
Cần giảm ngay giá điện ở khu nhà trọ công nhân là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Với thu nhập còm cõi thì đối với những công nhân ở trọ, mỗi đồng cũng là đáng quý.
Thế nhưng nghịch lý là họ đang phải trả giá điện cao hơn bình thường, có khi gấp đôi so với người dân khác.
Những đồng tiền trả thêm đáng lẽ họ không phải chịu như trên khiến cho đôi vai họ ngày càng nặng gánh thêm.
Tại cuộc gặp công nhân lao động các tỉnh đồng bằng sông Hồng vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Sau khi lắng nghe ý kiến về việc người lao động ngoại tỉnh thuê nhà trọ phải chịu tiền điện, nước giá cao.
Đã yêu cầu lãnh đạo tỉnh Hà Nam, Bộ Công Thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cũng như các địa phương khác.
Phối hợp tiến hành kiểm tra giải quyết.
Lực lượng chức năng vừa phát hiện tại Quảng Ninh 200.000 nhân dân tệ được chuyển thẳng ra nước ngoài.
Mà không qua bất kỳ hệ thống ngân hàng nào của Việt Nam. Tình trạng tương tự cũng đã xảy ra tại Đà Nẵng.
Cảnh báo khách Trung Quốc thanh toán chui là nhan đề bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Không phải đến bây giờ mà từ lâu các dịch vụ thanh toán của Trung Quốc đã theo bước chân du khách xâm nhập.
Vào thị trường Việt Nam và ngày càng phổ biến. Một trong những loại hình đó là khách Trung Quốc thanh toán chui.
Qua máy POS trên ví điện tử WeChat Pay và Alipay.
Theo các chuyên gia, với cách này khách Trung Quốc có thể trốn các loại thuế VAT, tiêu thụ đặc biệt.
Đáng chú ý, tháng 11 năm 2017, ví điện tử WeChat Pay của Trung Quốc đã công bố chính thức kết nối thanh toán.
Tại Việt Nam thông qua hợp tác với ví điện tử trong nước là Vimo để chấp nhận thanh toán cho du khách Trung Quốc.
Trong khi đó, một lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho biết, đến nay Ngân hàng Nhà nước chưa cho phép đơn vị nào.
Thực hiện thanh toán qua ứng dụng Alipay.
Còn ai học ở trung tâm dạy nghề là nhan đề bài viết rất đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Có chức năng tổ chức dạy nghề và bồi dưỡng nhằm nâng cao tay nghề cho người lao động, góp phần giải quyết việc làm ở địa phương.
Nhưng đến nay đa số các trung tâm dạy nghề đang hoạt động lay lắt vì không mấy người học.
Lý giải về tình trạng này, giám đốc một trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên cho rằng.
Lý do mà các trung tâm không thu hút được người lao động tự do đến học nghề.
Vì thiết bị dạy nghề cũ kỹ, lạc hậu, trong khi những nghề đó luôn phải cập nhật những công nghệ mới.
Lịch sử chống ngập nước ở thành phố Hồ Chí Minh đầy tính đối phó theo kiểu mùa vụ và sự vụ.
Trũng chỗ nào nâng chỗ đó, tắc chỗ nào moi chỗ đó, ngập chỗ nào hút chỗ đó.
Chẳng lẽ thành phố Hồ Chí Minh cứ ngập hoài sao? Là nhan đề bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Nhưng cũng là câu hỏi nhức nhối của người dân thành phố Hồ Chí Minh bao năm qua.
Có những công trình tốn hàng nghìn tỷ đồng.
Nhưng chưa nghiệm thu đã lạc hậu như hệ thống cống thoát nước quá nhỏ.
Hệ thống cống này được thiết kế cho các trận mưa có lượng mưa dưới 100 mm.
Nhưng nay các trận mưa hầu hết đều là từ 120 mm đến hơn 200 mm nên không thu hết nước mưa.
Mỗi năm có hàng chục cuộc hội thảo của các nhà khoa học, rất nhiều đối sách của các cơ quan chức năng.
Và cũng từng ấy năm, người dân được nghe không biết bao nhiêu là tuyên ngôn chắc nịch.
Rằng năm tới các điểm ngập sẽ giảm dần, rằng 4 năm nữa thành phố này sẽ khô rang.
Nhưng thực tế đã làm cho người dân đi từ hy vọng này đến thất vọng khác.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.